Văn phòng Chính phủ vừa ban hành văn bản thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Tại cuộc họp về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu Ngân hàng Nhà nước khẩn trương rà soát, đánh giá toàn diện.
Kết quả triển khai các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian qua.
Và diễn biến thị trường trong nước, quốc tế, từ đó ổn định, bình ổn ngay thị trường vàng.
Theo mục tiêu đề ra, sát với tình hình thực tiễn.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu khẩn trương thực hiện việc thanh tra, kiểm tra chuyên ngành.
Đối với thị trường vàng, hoạt động của các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh vàng.
Các cửa hàng vàng, đại lý phân phối và mua bán vàng miếng.
Việc tuân thủ các quy định liên quan đến hoạt động sản xuất, kinh doanh theo quy định.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trong tháng 5.
Từ ngày 1 tháng 6, Hà Nội triển khai thực hiện phương thức thanh toán phí, lệ phí không dùng tiền mặt.
Khi thực hiện thủ tục hành chính tại các bộ phận một cửa.
Từ kết quả triển khai thí điểm thanh toán phí lệ phí không dùng tiền mặt.
Khi thực hiện thủ tục hành chính bằng mã QR tại các bộ phận một cửa trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Tổ công tác và các cơ quan chuyên môn nhận định, hoạt động thí điểm này giúp giảm thao tác.
Cho cán bộ, công chức, thuận tiện cho người dân và sẽ nhân rộng mô hình.
Triển khai trên toàn thành phố từ ngày 1 tháng.
Việc thanh toán phí lệ phí không dùng tiền mặt khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Cũng giúp đối soát để nộp tiền vào kho bạc tự động.
Giảm thiểu các rủi ro khi lưu trữ tiền phí, lệ phí và minh bạch hơn.
Trong quá trình giao dịch giữa công dân với cơ quan nhà nước.
4 tháng đầu năm, xuất nhập khẩu điều của Việt Nam tăng mạnh cả về khối lượng.
Và giá trị so với cùng kỳ năm 2023.
Với kết quả này, ngành điều đang kỳ vọng vào con số kim ngạch kỷ lục 4 tỷ đô la Mỹ cho cả năm 2024.
Trong tháng 4, Việt Nam đã xuất khẩu được 65.000 tấn nhân điều, thu về 350 triệu đô la Mỹ.
Lũy kế 4 tháng đầu năm.
Đạt 216.000 tấn với kim ngạch 1,16 tỷ đô la Mỹ, tăng 32% về khối lượng.
Và tăng 21% về giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Đáng chú ý, tốc độ xuất khẩu hạt điều sang một số thị trường lớn như Trung Quốc, Hà Lan, Hoa Kỳ.
Đều ghi nhận mức tăng trưởng mạnh.
Dù vậy, giá xuất khẩu nhân điều chế biến lại giảm gần 8% so với cùng kỳ năm trước.
Bình quân chỉ đạt gần 5.370 đô la Mỹ một tấn.
Theo Hiệp hội Điều Việt Nam, do mức tiêu thụ hạt điều tăng.
Và nhà nhập khẩu thấy giá nhân điều rẻ nên đã mua về để tăng tồn kho trở lại.
Trong những năm gần đây, do thị trường tôm có nhiều biến động.
Nguồn cung giá rẻ trên thế giới tăng, dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Xuất khẩu tôm gặp nhiều khó khăn.
Xuất khẩu tôm hiện đang khó khăn bởi nguồn cung của thế giới đang tăng.
Và giá có xu hướng giảm.
Trong khi đó, giá thành sản xuất tôm trong nước vẫn còn cao hơn.
So với các nước trong khu vực.
Do thức ăn nuôi tôm vẫn đang chiếm tỷ trọng lớn trong giá thành sản xuất.
Ngoài ra, chi phí con giống cao do phải nhập khẩu tôm bố mẹ.
Và hạ tầng vùng nuôi cũng chưa bảo đảm.
Bên cạnh đó, nguồn nước dễ bị ô nhiễm do quá trình sản xuất.
Gây ảnh hưởng đến việc mở rộng diện tích, chất lượng tôm.
Tình trạng sản xuất mua bán tôm giống trôi nổi.
Chưa qua kiểm dịch còn khá phổ biến ở một số địa phương.
Giá lợn hơi tiếp đà tăng nhẹ ở nhiều nơi.
Ghi nhận tăng phổ biến ở mức 1.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Bắc tăng rải rác ở một vài nơi.
Giao động trong khoảng 64.000 đến 65.000 đồng một kg.
Trong đó tăng mạnh nhất ở hai tỉnh Lào Cai và Bắc Giang.
Thị trường lợn hơi miền Trung Tây Nguyên tăng mạnh nhất.
Đồng một kg tại tỉnh Quảng Trị.
Giá lợn hơi trung bình cả vùng trong khoảng 62.000 đến 64.000 đồng một kg.
Tại miền Nam, giá cũng tăng nhẹ theo xu hướng chung của thị trường.
Tỉnh Tiền Giang điều chỉnh tăng 1.000 đồng một kg lên mức 62.000 đồng một kg.
Tương tự, thương lái ở Bình Phước, Thành phố Hồ Chí Minh và Tây Ninh.
Đang cùng thu mua lợn hơi với giá 64.000 đồng một kg.
Tăng 1.000 đồng một kg so với ngày hôm qua.
Giá cà phê trong nước tăng nhẹ.
Hiện giá mua trung bình tại các tỉnh Tây Nguyên là 99.300 đồng một kg.
Giá mua cao nhất tại tỉnh Đắk Nông và Đắk Lắk là 99.500 đồng một kg.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
sản lượng cà phê của việt nam trong nhiên vụ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Có thể giảm 20% xuống 1,47 triệu tấn.
Mức thấp nhất trong 4 năm do hạn hán.
Thông tin này đã đẩy giá cà phê Robusta.
Tại thị trường nội địa Việt Nam tăng vọt chỉ trong vài ngày.
Trên sàn giao dịch thế giới, giá cà phê Việt Nam tiếp tục hồi phục.
So với cùng thời điểm phiên trước đó.
Theo đà tăng của sàn London, theo phân tích của các chuyên gia.
Sự biến động của giá cà phê thời gian qua là điều đã được dự đoán từ trước.
Và dù có tăng trở lại, nhưng giá cà phê đã trở về giá trị thực.
Sau thời gian bị các quỹ đầu cơ làm giá.
Mặc dù cả nước hiện đã cấp đến 708 mã số vùng trồng sầu riêng.
Nhưng hơn một nửa trong đó lại không được cơ quan quản lý giám sát.
Dẫn đến việc sản phẩm này liên tục nhận cảnh báo về chất lượng.
Thậm chí có nguy cơ bị tạm dừng xuất khẩu nếu tình hình không được cải thiện.
Hiện nay nhiều địa phương chưa chủ động trong việc kiểm tra giám sát mã số vùng trồng.
Cơ sở đóng gói, hay nếu có thì việc thực hiện vẫn còn lỏng lẻo, hình thức.
Đây có lẽ cũng là lời giải thích cho việc vì sao có nhiều lô hàng sầu riêng của Việt Nam.
Lại bị cảnh báo về an toàn thực phẩm.
Và cách đây chỉ một tháng, 30 lô hàng xuất khẩu của Việt Nam vào Trung Quốc.
Đã bị cảnh báo vì chứa hàm lượng kim loại nặng vượt ngưỡng.
Để Việt Nam là một nhà xuất khẩu uy tín, cần nâng cao hơn nữa chất lượng sản phẩm.
Quản lý tốt vùng trồng, cơ sở đóng gói, hạn chế tối đa các trường hợp vi phạm.
Về kiểm dịch thực vật, thậm chí cả việc thu hái cả sầu riêng xanh để xuất khẩu.
Vải thiều Bắc Giang sắp vào vụ thu hoạch chính.
Chính quyền địa phương hiện đã chuẩn bị rất kỹ các điều kiện để nâng cao chất lượng quả vải.
Xúc tiến tiêu thụ, sẵn sàng đáp ứng các điều kiện theo yêu cầu của đối tác tiêu thụ vải thiều.
Bắc Giang đang duy trì và kiểm soát chặt chẽ 223 mã vùng trồng vải thiều phục vụ xuất khẩu.
Với diện tích khoảng trên 17.000 hecta.
Trong đó, thị trường Trung Quốc có 130 mã vùng trồng, diện tích trên 16.200 ha.
Đã có 39 cơ sở đóng gói quả vải tươi xuất khẩu đủ điều kiện theo quy định của nước bạn Trung Quốc.
vải thiếu đã được phát triển
2024 được đánh giá có chất lượng cao nhất từ trước tới nay, dự báo sản lượng sẽ đạt khoảng 100.000 tấn.
Trong đó, sản lượng vải sớm khoảng 50.000 tấn, vải chính vụ 50.000 tấn.
Tổng sản lượng vải thiều xuất khẩu sẽ là khoảng 70.000 tấn, chiếm tỷ lệ 70%.
Với 33 nhà máy nhiệt điện than, đóng góp gần một nửa nguồn cung điện của cả nước.
Quý một năm nay, tổng sản lượng than cung cấp cho sản xuất điện là hơn 13 triệu tấn.
Dự báo mùa khô năm nay kéo dài đến hết tháng.
7, nhu cầu than của các nhà máy nhiệt điện sẽ tăng cao, ước khoảng 28 triệu tấn.
Do vậy, để bảo đảm đủ nguồn cung nhiên liệu trong giai đoạn tới, nhiều giải pháp đã được triển khai.
Ngay từ đầu năm, việc chủ động sản xuất và nhập khẩu đủ than, đảm bảo nguồn cung đã được các doanh nghiệp thực hiện.
Năm 2024, dự báo nhu cầu sử dụng điện sẽ tăng cao, ước khoảng hơn 300 tỷ kWh điện.
Trong đó, tỷ lệ huy động điện từ nhiệt điện than chiếm gần 50%.
Do vậy, việc bảo đảm cung ứng đủ than cho sản xuất điện là yêu cầu trách nhiệm được đặt ra.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.